Nhân kỷ niệm 100 năm ngày sinh Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh.
Chiều qua ngày 29 tháng 11, đoàn công tác của Bộ Quốc phòng đã đến dâng hương.
Tại nhà lưu niệm của Đại tướng Lê Đức Anh thuộc xã Lộc An, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đoàn công tác đã dâng hoa thắp hương tưởng niệm Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh.
Và bày tỏ lòng thành kính biết ơn sâu sắc trước những công hiến của đại tướng.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, sự trưởng thành lớn mạnh của quân đội nhân dân Việt Nam.
Trong không khí trang nghiêm, lãnh đạo Bộ Quốc phòng, lãnh đạo Tổng cục Chính trị.
Cùng cán bộ, chiến sĩ, nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế nguyện noi gương đại tướng, ra sức học tập.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, đoàn kết, sáng tạo, tiếp tục xây dựng quân đội vững mạnh.
Và bảo vệ quê hương đất nước.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác đã đến thăm, tặng quà bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Thương binh, bệnh binh, các gia đình chính sách, gia đình có công với cách mạng.
Trên địa bàn xã Lộc An, huyện Phú Lộc, quê hương của Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh.